Cũng như việc cấp giấy khám sức khỏe, trong đó có quy định rõ thủ tục, quy trình khám và cấp giấy khám sức khỏe.
Cũng như đơn vị đủ điều kiện cấp giấy khám sức khỏe. Thế nhưng có một thực tế cần phải nhìn nhận.
Đó là việc mua giấy khám sức khỏe một cách tràn lan và thậm chí là ngang nhiên với nhiều lời quảng cáo.
Là giấy khám sức khỏe thật, đầy đủ chứng nhận.
Mới đây, lực lượng công an thành phố Hà Nội vừa triệt phá một đường dây làm giả giấy khám sức khỏe.
Tính từ đầu năm đến nay, nhóm đối tượng này đã tiêu thụ đến 3.000 tờ giấy khám sức khỏe giả.
Bệnh viện Giao thông Vận tải. Đáng nói, chỉ đơn giản bằng việc đặt mua một con dấu trên mạng.
Giả mạo chữ ký của bác sĩ là những đối tượng này đã có ngay tờ giấy khám sức khỏe thần tốc cho người mua.
Phần là do nhận thức, một phần là do cái chủ quan của người dân.
Thì có muốn nhanh hay muốn là làm sao mà nó đơn giản hóa các thủ tục thì đã đặt mua giấy khám sức khỏe.
Và như thế thì sẽ vô hình chung là tạo điều kiện cho các đối tượng mà có nhu cầu mà làm trực tiếp những giấy khám sức khỏe này.
Trước đây có những thời điểm chúng tôi khám đến gần 200 người khám sức khỏe.
Nhưng đến gần 5-7 năm gần đây chúng tôi chỉ còn có trên dưới 20 người.
Và có những lúc chúng tôi đến mức.
Chúng tôi phải dừng thông báo không khám nữa.
Bởi vì cái tình trạng giả thì rất là nhiều, một năm liền.
Sau đó chúng tôi mới tái lập lại.
Không khó để có thể liên hệ mua giấy khám sức khỏe.
Chỉ cần search từ khóa mua giấy khám sức khỏe.
Có hàng trăm số điện thoại hoặc link quảng cáo chào bán giấy khám sức khỏe.
Với những lời khẳng định nhanh, chuẩn bộ y tế, thậm chí là mang đến tận nơi.
Chúng tôi đã gọi điện đến một nơi cung cấp giấy khám sức khỏe.
Và được người này khẳng định không cần khám, chỉ cần gửi thông tin qua mạng.
Bên mình có phải là bán giấy khám sức khỏe không ạ?
Vâng, đúng rồi ạ.
Giờ em muốn mua một cái giấy khám sức khỏe để học bằng lái xe.
Thì không biết là bao nhiêu lâu thì mình sẽ có một cái tờ giấy này.
Chiều bạn ạ. Bạn nhắn Zalo cho mình nhé. Ờ.
em cần phải nhắn những cái gì hả chị
Chị? Bạn cứ nhắn Zalo kết nối với mình đi rồi mình sẽ chuyển thông tin cho bạn.
Theo luật pháp Việt Nam, việc làm giấy khám sức khỏe.
Sẽ bị xử phạt từ hành chính đến hình sự với tội danh.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và không chỉ người làm mà người sử dụng cũng có thể bị truy cứu.
Những người làm giả giấy khám sức khỏe.
Và cả những người sử dụng giấy khám sức khỏe giả.
Vi phạm vào điều 341 về tội làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tội sử dụng con dấu, tài liệu giả của cơ quan và tổ chức.
Những trường hợp làm giả như thế này thì bị mức án cao nhất là đến 7 năm tù.
Và có thể bị phạt đến 100 triệu đồng.
Có thể thấy hiện tượng mua bán giấy khám sức khỏe đang diễn ra hết sức tràn lan.
Các cơ quan liên ngành cần phải có sự phối hợp để siết chặt hoạt động này.
Cũng như mạnh tay xử lý những trường hợp vi phạm để mang tính răn đe.
Những vụ việc làm giả giấy khám sức khỏe bị phát hiện và xử lý không hề ít.
Vì lợi nhuận, vì dễ dàng làm nhái và cũng vì nhu cầu sử dụng không hề nhỏ của người dân.
Nên dù đã có nhiều trường hợp bị xử phạt nhưng các đối tượng vẫn cố tình phớt lờ luật pháp.
Để làm giả các loại giấy này.
Việc sử dụng giấy khám sức khỏe giả không những làm ảnh hưởng đến uy tín của những đơn vị.
Được quyền cấp giấy khám sức khỏe chính thống mà còn ảnh hưởng đến các cơ quan.
Doanh nghiệp, đơn vị tuyển dụng và hơn hết, đây là việc làm vi phạm pháp luật.
Vừa rẻ vừa tiện, đấy là tâm lý chung của.
Những người tìm mua giấy khám sức khỏe, có cung thì ắt mới có cầu.
Ngại đi khám, ngại phải chờ đợi các kết quả xét nghiệm.
Chính từ những cái ngại này là nguyên nhân chính dẫn đến việc tình trạng mua bán giấy khám sức khỏe giả lộng hành như hiện nay.
Tuy nhiên cũng không thể không nhắc tới trách nhiệm của những doanh nghiệp, đơn vị tuyển dụng.
Liệu rằng với họ, giấy khám sức khỏe ở bộ hồ sơ có chăng chỉ mang tính hình thức?
Các cơ quan tuyển dụng lao động tuy là trong hồ sơ có yêu cầu giấy khám sức khỏe.
Nhưng cũng không thực sự coi trọng giấy khám sức khỏe đó.
Cho nên những ứng viên, những người lao động xin dự tuyển, họ dễ dàng qua mặt và sử dụng giấy khám sức khỏe giả.
Còn có một số những ngành nghề không thể làm giả giấy khám sức khỏe như là công an, quân đội, tuyển người lái máy bay.
Rồi những cơ quan như bảo hiểm nhân thọ thì họ đã trực tiếp làm việc với các bệnh viện.
Bác sĩ nơi có thẩm quyền khám và cấp giấy khám sức khỏe thì không bao giờ có thể sử dụng giấy khám sức khỏe giả.
Chưa kể, bản thân tờ giấy khám sức khỏe còn hết sức đơn giản, chỉ là một tờ giấy A4, A3.
Với thời đại công nghệ hiện nay thì chuyện làm giả con dấu của một bệnh viện nào đó chẳng phải quá khó khăn gì.
Người dân thì không có biện pháp gì để phân biệt thật giả và cứ tin vào những sự khẳng định ảo như thế này.
Đến cơ sở y tế để khám chứ không nên mua qua điện thoại.
Bởi vì tất cả mọi vấn đề mua bán là đều không đúng pháp luật.
Và không có một cái cơ quan nhà nước nào cung cấp cái giấy sức khỏe qua mua bán và qua mạng cả.
Nguyên nhân đã rõ, muốn dẹp trừ được tình trạng giấy khám sức khỏe tràn lan thì bản thân người dân phải bỏ quan niệm cho có, cho đủ.
Bên cạnh đó là trách nhiệm của các doanh nghiệp, đơn vị tuyển dụng.
Cần có yêu cầu chặt chẽ về giấy khám sức khỏe từ những bệnh viện, cơ sở y tế uy tín nhất định. Muốn là liên ngành.
nguyên nhân đã rõ muốn dẹp trừ được tình trạng giấy khám sức khỏe
Chất lượng lao động là điều cực kỳ quan trọng liên quan đến các vấn đề kinh tế xã hội.
Người dân cũng cần xem việc đi khám sức khỏe là cơ hội để nắm được tình trạng cơ thể mình.
Và khi cầu không còn, hẳn cung cũng sẽ mất.
Và vấn nạn giấy khám sức khỏe giả mới hy vọng chấm dứt.